Tham dự liên hoan có sự góp mặt của hơn 400 tuyên truyền viên, nghệ sĩ, diễn viên đến từ 14 đoàn của 14 tỉnh, thành phố, thu hút đông đảo tầng lớp nhân dân tham gia.
Các đội tuyên truyền mang đến liên hoan nhiều tiết mục hay và đặc sắc như ca ngợi Đảng, Bác Hồ và tình yêu quê hương đất nước.
Những câu chuyện về sự hy sinh xương máu oanh liệt của quân và nhân dân ta trong công cuộc giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Đây cũng là dịp để tri ân công lao và những đóng góp to lớn của quân và nhân dân ta trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Cũng như tuyên truyền giáo dục cho thế hệ trẻ lòng yêu nước, niềm tự hào dân tộc.